Tiếp tục chuyến công tác tại thành phố Hải Phòng, hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ động thổ Trung tâm Thương mại Aeon Mall Hải Phòng Lê Chân.
Với diện tích 93.000 m2, khi đi vào hoạt động, Aeon Mall Hải Phòng Lê Chân được kỳ vọng sẽ thu hút hơn 13 triệu khách hàng mỗi năm từ thành phố Hải Phòng và các khu vực lân cận như Quảng Ninh, Hải Dương, Thái Bình.
Trung tâm thương mại này không chỉ là một địa điểm lý tưởng để mua sắm mà còn đóng vai trò như một khu phức hợp đa năng.
Việc khởi động dự án cầu vượt Nguyễn Văn Linh thuộc dự án Hồ Sen cầu Rào 2, Yong Môn Hải Phòng Lê Chân sẽ có một vai trò quan trọng trong việc hoàn thiện hạ tầng khu vực, góp phần đổi mới diện mạo quận Lê Chân, đáp ứng nhu cầu đô thị hóa toàn diện và đồng bộ của thành phố.